Liên quan đến diễn biến dịch bệnh COVID-19 căng thẳng tại Hồng Kông, Trung Quốc, mới đây John Lee.
Quan chức cao cấp thứ hai ở Hồng Kông tuyên bố đặc khu sẽ chiến đấu tổng lực với sự hỗ trợ của đại lục.
Để ngăn chặn số ca mắc COVID-19 gia tăng.
Theo hãng tin Reuters, ông Lee tuyên bố chính quyền thành phố đã bước vào trạng thái chiến đấu tổng lực.
Theo chỉ thị quan trọng của Chủ tịch Tập Cận Bình, nhiệm vụ hàng đầu là ổn định và kiểm soát đại dịch.
Ông Lee bày tỏ tự tin Hồng Kông có thể kiểm soát đại dịch và giữ vững chính sách Zero Covid với sự giúp đỡ của đại lục.
Theo RTHK, ông cho biết giới chức đại lục sẽ giúp đỡ Hồng Kông cả trong khâu xét nghiệm, cách ly lẫn điều trị.
Ông Lee phát biểu virus là kẻ thù duy nhất lúc này của Hồng Kông.
Tuyên bố của ông Lee được đưa ra trong bối cảnh tình hình dịch bệnh tại Hồng Kông đang chuyển biến xấu.
Hôm 19 tháng 2, thành phố ghi nhận 6.063 ca mắc mới COVID-19.
Số ca bệnh tăng cao đặt ra gánh nặng với hệ thống y tế.
Các bệnh viện công của thành phố bị quá tải với số lượng bệnh nhân phải nhập viện ở mức cao.
Trong số đó có nhiều người cao tuổi và không chịu tiêm vaccine COVID-19.
Chính quyền Hồng Kông ngày 19 tháng 2 phải chuyển đổi công năng của một bến tàu du lịch thành cơ sở điều trị COVID-19 với 1.000 giường.
Ngoài ra, một cơ sở điều trị có công suất 10.000 giường bệnh cũng được khởi công xây dựng gần khu vui chơi giải trí Disneyland.
Theo người đứng đầu chính quyền Hồng Kông Lâm Trịnh Nguyệt Nga.
Cơ sở này sẽ giúp khả năng đối phó với đại dịch của thành phố tăng nhanh trong thời gian ngắn.
Hôm 16 tháng 2, Trung Quốc Tập Cận Bình tuyên bố đối phó với virus là nhiệm vụ quan trọng hàng đầu của Hồng Kông.
Ông cũng chỉ đạo chính quyền thành phố áp dụng mọi biện pháp để chống lại dịch.
Một số nhà quan sát coi đây là động thái của trách chính quyền Hồng Kông của ông Tập.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến những diễn biến COVID-19 khó lường tại Hồng Kông, nơi bùng phát dịch mạnh nhất châu Á hiện nay.
Mới đây, đặc khu này đã ghi nhận hai bệnh nhi 3 và 4 tuổi tử vong do COVID-19, khiến nhiều gia đình lo ngại và vội vàng đưa con em đi tiêm chủng.
Hãng Reuters đưa tin các bậc cha mẹ ở Hồng Kông đang vội vàng đưa con em đến các trung tâm tiêm chủng khi các nhà chức trách hạ giới hạn độ tuổi tiêm vaccine COVID-19.
Cái chết của hai trẻ mới biết đi đã làm trầm trọng thêm mối lo ngại tại đặc khu hành chính đang phải vật lộn với dịch bệnh.
Chính quyền Hồng Kông đã chấp thuận cho trẻ em từ 3 tuổi trở lên tiêm vaccine Sinovac của Trung Quốc từ 15 tháng 2.
Trong khi trẻ từ 5 tuổi trở lên đã có thể tiêm vaccine của BioNTech.
Các biện pháp này được đưa ra trong bối cảnh Hồng Kông ghi nhận số ca mắc mới tăng gấp 60 lần kể từ ngày 1 tháng 2.
Gây áp lực nặng nề lên các bệnh viện và cơ sở xét nghiệm của trung tâm tài chính toàn cầu.
Bên cạnh đó, hai bệnh nhi 3 và 4 tuổi đều được chẩn đoán mắc COVID-19 đã tử vong trong tuần qua.
Các nhà chức trách cho biết rất đau buồn trước cái chết và sẽ hỗ trợ gia đình của các em.
Trước thông tin này, nhiều gia đình lo lắng đến nỗi bất chấp thời tiết ẩm.
Ướt và gió lạnh để xếp hàng dài từ sáng sớm.
Chờ các con tiêm vaccine tại một trung tâm tiêm chủng ở quận New Territories ở phía bắc Hồng Kông vào ngày 18 tháng 2.
Giới chức Hồng Kông cho hay các bệnh viện đang tràn ngập bệnh nhân COVID-19.
Với nhiều người già và trẻ em phải nằm trên giường trong các bãi đậu xe lạnh và dưới mưa.
Các cơ sở cách ly cũng đã đầy ắp, trong khi hàng nghìn người xếp hàng giờ bên ngoài các địa điểm xét nghiệm COVID-19.
Mặc dù 85% trong số 7,4 triệu cư dân Hồng Kông đã được tiêm ít nhất một liều vaccine.
Khoảng 60% cư dân trên 80 tuổi vẫn chưa được chủng ngừa.
Dữ liệu của chính quyền Hồng Kông cho thấy có khoảng 12% trẻ em từ 3 đến 11 tuổi đã được chủng ngừa.
Làn sóng COVID-19 trầm trọng và cách chính quyền Hồng Kông ứng phó với dịch bệnh đã khiến nhiều người dân lo lắng.
Song một số F0 tại khu vực này đã lợi dụng tình hình hỗn loạn để trốn sang Trung Quốc.
Và trước tình trạng này, chính quyền một số địa phương tại Trung Quốc đã treo thưởng lớn.
Bằng tiền mặt cho bất kỳ ai.
Cung cấp thông tin về đường dây dẫn dắt người mắc COVID-19 từ Hồng Kông sang đại lục bất hợp pháp.
Một số thành phố ở miền Nam Trung Quốc đã thông báo thưởng tiền mặt trị giá hàng chục nghìn đô.
Cho việc tố giác những kẻ tổ chức các đường dây đưa người mắc bệnh covid mười chín.
Từ khu hành chính đặc biệt Hồng Kông sang đại lục.
Lâu nay, Bắc Kinh vẫn thực hiện nghiêm chiến lược Zero Covid với mục tiêu là đưa số ca mắc trong cộng đồng.
Với mức thấp nhất thông qua các biện pháp đóng cửa biên giới.
Phong tỏa có trọng điểm và cách ly dài ngày.
Những người từ đặc khu hành chính Hồng Kông đến Trung Quốc đại lục thường được yêu cầu cách ly vài tuần.
Hiện Hồng Kông đang trải qua làn sóng dịch bệnh mới nghiêm trọng với số ca mắc mới hàng ngày tăng mạnh.
Tuy nhiên, đầu tuần qua, giới chức Trung Quốc đại lục phát hiện 4 người mắc COVID-19 từ Hồng Kông đến.
Theo con đường bất hợp pháp và không thực hiện cách ly.
Do đó, chính quyền một số địa phương tại Trung Quốc đã treo thưởng tiền mặt cho bất kỳ ai cung cấp thông tin.
Về đường dây dẫn người từ Hồng Kông sang đại lục bất hợp pháp.
Thông báo của cảnh sát thành phố Huệ Châu, tỉnh Quảng Đông, giáp danh với Hồng Kông nêu rõ.
Lực lượng này muốn huy động sự tham gia của toàn thể người dân địa phương nhằm phát giác và đẩy lùi các hoạt động.
Đưa người mắc COVID-19 vào Trung Quốc đại lục trái phép.
Người cung cấp thông tin về hoạt động này có thể nhận được khoản tiền thưởng lên tới 200.000 nhân dân tệ, 31.500.
Bên cạnh đó, việc phát giác thông tin về các tàu thuyền chở người bất hợp pháp.
Hoặc người tham gia tổ chức cho các hoạt động này cũng sẽ nhận được các mức thưởng khác nhau.
Ít nhất 5 thành phố khác ở Trung Quốc đại lục cũng đã đưa ra hình thức khuyến khích tương tự.
Trong đó có một quận đã thưởng 1.580 đô trong một ngày cho những người cung cấp thông tin liên quan.
Theo truyền thông Hồng Kông, chỉ trong vài ngày gần đây, đã có 15 người từ đặc khu này sang Trung Quốc đại lục.
Bằng các con đường bất hợp pháp.
Hiện Hồng Kông đang trải qua làn sóng dịch bệnh nghiêm trọng nhất từ trước tới nay.
Các địa điểm cách ly tại Hồng Kông đã dần hết chỗ, trong khi hơn 95% giường bệnh được sử dụng.
Trong bối cảnh số ca mắc mới tăng tới 60 lần.
Chỉ trong một tháng.
Theo đài truyền hình TVB, riêng ngày 18 tháng 2, đặc khu này sẽ công bố ít nhất 3.600 ca mắc mới.
Trong khi có khoảng 7.600 ca khác có kết quả xét nghiệm sơ bộ dương tính.
Trung Quốc đại lục đã cử các chuyên gia y tế và nhiều phương tiện xét nghiệm lưu động.
Tới hỗ trợ giới chức Hồng Kông kiểm soát đợt bùng phát dịch mới.
Hiện mỗi ngày thành phố này thực hiện được khoảng 200.000 xét nghiệm.
Và sẽ nâng lên mức 300.000 xét nghiệm vào cuối tháng này. Vâng, quý vị.
Tuy không rõ những bệnh nhân F0 trốn sang Trung Quốc vì không tin tưởng chính quyền Hồng Kông.
Hay là có lý do nào khác. Song chúng tôi cho rằng là họ sẽ sớm nhận ra.
Ở lại Hồng Kông là nước đi khôn ngoan hơn trong thời điểm này.
Bởi là một nước cứng rắn với COVID-19 bậc nhất trên thế giới.
Trung Quốc có khả năng sẽ áp dụng những biện pháp mạnh nhất với nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Có cơ hội vượt qua biên giới đại lục với nơi bùng phát dịch đáng lo ngại như Hồng Kông.
Bản tin Covid sáng của kênh báo Sức khỏe và Đời sống đến đây là kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Chúng tôi sẽ tiếp tục gửi đến quý vị những thông tin mới nhất về dịch bệnh trên cả nước.
Cũng như quốc tế. Xin kính chào và hẹn gặp lại.
Trong bối cảnh làn sóng dịch bệnh COVID-19 thứ năm tại khu vực hành chính đặc biệt Hồng Kông.
Trung Quốc đang diễn biến ngày càng phức tạp. Chính quyền đặc khu đã quyết định tiến hành.
Xét nghiệm bắt buộc 3 lần đối với toàn bộ 7,5 triệu dân kể từ đầu tháng 3.
Chính quyền Hồng Kông sẽ sắp xếp lịch xét nghiệm dựa vào số chứng minh nhân dân ID của người dân.
Lên kế hoạch hoàn thành xét nghiệm cho 7,5 triệu dân trong vòng một tuần.
Thực hiện liên tục trong 3 tuần, nghĩa là mỗi ngày xét nghiệm 1 triệu người.
Và mỗi người sẽ xét nghiệm 3 lần trong tuần.
Phương án tổng thể là thành lập 100 điểm xét nghiệm ở Hồng Kông.
Hoạt động ít nhất 14 tiếng một ngày.
Người dân chỉ cần đến địa điểm được chỉ định để xét nghiệm theo lịch hẹn.
Mục tiêu của chính quyền đặc khu là đưa toàn bộ người mắc COVID-19.
Đến các cơ sở cách ly vào cuối tháng 3, không để Hồng Kông phải phong tỏa toàn thành phố.
Đợt xét nghiệm lần này là bắt buộc, những người không tiến hành xét nghiệm.
Theo quy định sẽ bị phạt 10.000 đô la Hồng Kông, khoảng 1.280 đô.
Chính quyền có thể phát hiện những người không xét nghiệm dựa vào thông tin ID.
Mà không cần áp dụng bất cứ thông tin cá nhân nào khác.
Nếu người dân không đi xét nghiệm có thể bị xử phạt dưới các hình thức như.
Không thể đăng ký hoặc đổi biển số xe, không thể đăng ký số điện thoại di động theo tên thật.
Người vi phạm cũng có thể bị xử phạt ngay tại chỗ.
Thậm chí bắt giữ nếu cảnh sát kiểm tra ID và phát hiện.
Điều này khiến hệ thống y tế lẫn cơ sở cách ly quá tải.
Giữa lúc biến thể Omicron lây lan nhanh chóng tại vùng lãnh thổ có mật độ dân số dày đặc.
Tiếp đó, đặc khu trưởng Hồng Kông Trung Quốc Carrie Lam ngày 18 tháng 2 cho biết.
Vùng lãnh thổ này đã xác định được hơn 20.000 phòng khách sạn.
Làm nơi cách ly cho bệnh nhân COVID-19.
Do ca nhiễm COVID-19 tăng đột biến, bệnh nhân nằm vật vờ ngoài bệnh viện.
Ở Hồng Kông đã hết chỗ trong bối cảnh hệ thống y tế quá tải.
Một số bệnh nhân, kể cả người lớn tuổi, buộc phải nằm bên ngoài.